Và các bạn đang theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, chiều nay ngày 13 tháng 6 tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã thân mật tiếp đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Cuba do đồng chí Esteban Lazo Hernández, Ủy viên Bộ Chính trị Đảng Cộng sản Cuba, Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa Cuba dẫn đầu sang thăm hữu nghị chính thức Việt.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Của đồng chí Raúl Castro và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước của nhân dân Cuba tới Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước và nhân dân ta.
Chúc mừng những thành tựu to lớn mà Việt Nam đã đạt được trong hơn 30 năm đổi mới.
Coi đây là kinh nghiệm quý báu để nhân dân Cuba tham khảo trong quá trình triển khai đường lối cập nhật hóa mô hình phát triển kinh tế xã hội.
Bày tỏ tin tưởng Việt Nam sẽ tiếp tục giành được nhiều thắng lợi to lớn hơn nữa trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Đồng chí Esteban Lazo Hernández thông báo với Tổng Bí thư về kết quả các cuộc hội đàm, hội kiến với các đồng chí lãnh đạo nhà nước, chính phủ và Quốc hội Việt Nam.
Thông báo những nét lớn về Quốc hội và tình hình Cuba gần đây.
Cảm ơn sự đoàn kết và ủng hộ quý báu của Đảng, Nhà nước, Quốc hội và nhân dân Việt Nam đã luôn dành cho Cuba.
Khẳng định quyết tâm thúc đẩy và làm sâu sắc hơn nữa quan hệ đặc biệt giữa hai đảng, hai quốc hội và nhân dân hai nước Cuba Việt Nam.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nồng nhiệt chào mừng đồng chí Esteban Lazo Hernández sang thăm Việt Nam.
Bày tỏ tin tưởng chuyến thăm của đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Cuba sẽ góp phần thúc đẩy hơn nữa mối quan hệ anh em mẫu mực.
Hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, đoàn kết thủy chung trong sáng giữa Đảng, Nhà nước, Quốc hội và nhân dân hai nước Việt Nam Cuba.
Tổng Bí thư mong muốn trong bối cảnh tình hình quốc tế diễn biến phức tạp như hiện nay.
Hai đảng, hai nước càng cần phải nỗ lực vun đắp cho quan hệ anh em truyền thống, mẫu mực là biểu tượng của thời đại, như khẳng định của đồng chí Fidel Castro.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam sẽ luôn ở bên cạnh Đảng, Nhà nước và nhân dân Cuba anh em.
Trong cuộc đấu tranh vì những mục tiêu và lý tưởng cao đẹp của chủ nghĩa xã hội.
Sẽ chung vai sát cánh, đồng hành cùng Cuba trong công cuộc cập nhật hóa mô hình phát triển kinh tế xã hội.
Sẵn sàng chia sẻ những kinh nghiệm, cả thành công và hạn chế mà Việt Nam đã rút ra được sau hơn 30 năm tiến hành công cuộc đổi mới.
Cùng Cuba trao đổi, học tập kinh nghiệm của nhau về lý luận, thực tiễn.
Tổng Bí thư bày tỏ tin tưởng rằng dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Cuba, đứng đầu là đồng chí Raúl Castro.
Nhân dân Cuba anh em sẽ vượt qua mọi thách thức, tiếp tục giành nhiều thắng lợi mới to lớn hơn nữa trong sự nghiệp cách mạng của mình.
Vì mục tiêu xây dựng chủ nghĩa xã hội phồn vinh và bền vững.
Cũng trong chiều nay, tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp Chủ tịch Ủy ban Đoàn kết Ấn Độ Việt Nam bang Tây Bengal.
Witeck Sakma đang có chuyến thăm hữu nghị tại Việt Nam.
Chủ tịch Ủy ban Đoàn kết Ấn Độ Việt Nam bang Tây Bengal cho rằng, trước những năm 1975, Việt Nam là cái tên vô cùng ấn tượng với người dân Ấn Độ.
Nhiều nhà thơ, nhà viết kịch đã viết về Việt Nam với khẩu hiệu quen thuộc rằng Việt Nam, Việt Nam, tên của tôi cũng là tên của bạn.
Chủ tịch Ritesh Sharma muốn lưu giữ những tình cảm này cho lớp trẻ ở Ấn Độ về Việt Nam qua việc dịch sách và viết chuyện về đất nước, con người Việt Nam.
Đặc biệt mới đây nhất vào ngày 19 tháng 5, Ngài Chủ tịch đã tổ chức hội thảo với chủ đề.
Giá trị thời đại của tư tưởng Hồ Chí Minh trong bối cảnh thế giới phức tạp hiện nay. Đây là món quà rất có ý nghĩa với Việt Nam.
Xúc động trước những tình cảm của cá nhân ngài Chủ tịch dành cho Việt Nam, Chủ tịch Quốc hội hy vọng.
Trong chuyến thăm hữu nghị lần này, với chương trình nghiên cứu thực tế tại Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương từ Bắc vào Nam.
Chủ tịch Ủy ban Đoàn kết Ấn Độ Việt Nam bang Tây Bengal sẽ thu thập thêm được nhiều thông tin và kinh nghiệm quý báu để tiếp tục có những tác phẩm hay.
Làm cho nhân dân hai nước ngày càng hiểu biết và ủng hộ lẫn nhau, thúc đẩy mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Ấn Độ phát triển đi vào chiều sâu và thực chất hơn.
Thưa quý vị và các bạn, hôm nay 13 tháng 6, Quốc hội đã bắt đầu phiên chất vấn và trả lời chất vấn của kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường là thành viên chính phủ trả lời chất vấn đầu tiên.
Tư lệnh ngành thứ hai đăng đàn trả lời chất vấn là Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện.
Trong buổi sáng, Bộ trưởng Nguyễn Xuân Cường nhận được nhiều câu hỏi, tập trung chất vấn về khủng hoảng thừa thịt lợn.
Và đã trả lời tương đối đầy đủ khi lý giải nguyên nhân, đồng thời nhận trách nhiệm và đưa ra giải pháp chung về vấn đề này.
Ngoài ra, Bộ trưởng Nguyễn Xuân Cường còn trả lời về các vấn đề nóng khác mà cử tri cả nước.
Thông qua các đại biểu Quốc hội đưa ra như nguồn vốn cho nông nghiệp.
Trong đó có gói 100.000 tỷ đồng được chính phủ ban hành để hỗ trợ ngành nông nghiệp hữu cơ về phát triển ngành tôm.
Tàu vỏ thép bị hư hỏng, xử phạt việc sản xuất kinh doanh phân bón giả, mở rộng thị trường nông sản.
Trong phiên chất vấn buổi chiều, Bộ trưởng Nguyễn Xuân Cường đã tập trung làm rõ các nội dung về chính sách để người dân yên tâm giữ rừng.
Phát triển công nghệ chế biến, phát triển công nghệ cao vào sản xuất nông nghiệp, vấn đề sạt lở tại đồng bằng sông Cửu Long.
Đánh giá về phiên chất vấn và trả lời chất vấn, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho rằng.
Mặc dù thời gian nhận nhiệm vụ chỉ mới 11 tháng, nhưng Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường đã nắm rất chắc tình hình.
Nắm rõ thực trạng những vấn đề bức xúc thuộc lĩnh vực quản lý và đã trả lời thẳng thắn, ngắn gọn, nhận trách nhiệm.
Làm rõ các vấn đề được đại biểu Quốc hội nêu cũng như đề ra những giải pháp của ngành trong thời gian tới.
Tuy nhiên, vẫn còn có nhiều đại biểu cảm thấy câu trả lời chưa thỏa đáng, chưa giải đáp hết ý của câu hỏi.
Một số nội dung Bộ trưởng trả lời cũng chưa rõ.
Giải pháp đột phá và cách khắc phục thuộc trách nhiệm của Bộ.
Chiều 13 tháng 6, sau phần trả lời chất vấn trước Quốc hội của Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Bộ trưởng Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện cũng đã đăng đàn trả lời chất vấn.
Về các bất cập trong cấp phép ca khúc của Cục Nghệ thuật biểu diễn gây phản ứng mạnh trong dư luận thời gian qua.
Bộ trưởng cho biết sự việc này xảy ra do năng lực của đội ngũ cán bộ còn hạn chế.
Tư duy nhận thức về quản lý lĩnh vực này còn theo lối cũ, chưa bắt kịp với xu thế hiện nay.
Về các băn khoăn trong thu phí quyền tác giả âm nhạc, Bộ trưởng Nguyễn Ngọc Thiện cho rằng.
Việc thu phí là có cơ sở, kể cả ở khách sạn hay quán cà phê, nhưng cách thức thu và hình thức thu còn có vấn đề.
Do vậy, Bộ đã yêu cầu Trung tâm Bảo vệ quyền tác giả âm nhạc dừng thu để rà soát lại phương thức thu cho phù hợp.
Bộ trưởng cũng khẳng định tinh thần cầu thị.
Mong muốn lắng nghe các góp ý về quy hoạch khu du lịch Sơn Trà để đảm bảo phát triển bền vững.
Bộ trưởng cho biết từ 1.600 phòng trong quy hoạch của khu du lịch này có thể giảm tiếp theo các căn cứ cụ thể.
Tại buổi chất vấn chiều ngày 13 tháng 6, Bộ trưởng Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện thẳng thắn thừa nhận.
Công tác quản lý nhà nước của ngành vẫn còn tồn tại nhiều hạn chế và bất cập. Và tinh thần chung.
Sáng mai, Quốc hội sẽ dành khoảng 1 giờ đồng hồ để tiếp tục chất vấn Bộ trưởng Nguyễn Ngọc Thiện.
Nhìn lại phần trả lời chất vấn của Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Trước những vấn đề đang tồn tại của ngành nông nghiệp, hôm nay nhiều đại biểu đã chất vấn, tái chất vấn Bộ trưởng Nguyễn Xuân Cường.
Tuy nhiên, trước những câu hỏi về trách nhiệm của vị trưởng ngành thì câu trả lời đưa ra chưa thật sự thỏa đáng.
Để góp phần hiện đại tàu cá, nâng cao hiệu quả sản xuất của ngư dân, góp phần bảo vệ chủ quyền an ninh biển đảo.
Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn đã tham mưu Chính phủ ban hành Nghị định số 7.
Qua đó, ngành ngân hàng đã ký hợp đồng tín dụng vay vốn đóng mới và nâng cấp được hơn hàng ngàn tàu, trong đó có 375 tàu vỏ thép.
Tuy nhiên, nhiều tàu vỏ thép của ngư dân Bình Định, Phú Yên, Quảng Ngãi và một số tỉnh khác mới xuất xưởng chưa đầy một năm.
Ra khơi mới một hai chuyến biển mà tàu đã hư hỏng nghiêm trọng.
Bộ trưởng cho biết Bộ có giải pháp gì chấm dứt tình trạng trên và tạo điều kiện cho các chủ tàu?
Bảo vệ quyền lợi chính đáng của mình. Bộ thì đang tiến hành.
Phối hợp với tỉnh rất chặt chẽ chỗ này để cố gắng sớm nhất trong cái tháng này hoàn chỉnh cái báo cáo đánh giá chung. Bên cạnh cái chỗ này thì chúng tôi yêu cầu các tỉnh rà soát lại hết để báo cáo Thủ tướng Chính phủ và sẽ có các biện pháp tiếp theo. Nhưng biện pháp đầu tiên hiện nay là tập trung yêu cầu tất cả các đơn vị liên quan số 1 hiện nay khắc phục ngay. Thế còn trách nhiệm cụ thể thì cái tổ tư vấn này sẽ làm rất kỹ để phát hiện ra nguyên nhân tại sao nó xảy ra cái tình trạng này để có báo cáo Thủ tướng.
Tiếp tục có những cái.
Biện pháp chỉ đạo thời gian tới.
Qua trả lời của đồng chí Bộ trưởng, tôi đồng ý tỉnh sẽ thực hiện các cái trách nhiệm có liên quan.
Như ý kiến đồng chí Bộ trưởng đã nêu và tỉnh hiện là tỉnh đang thực hiện như vậy.
Nhưng ở đây tôi muốn hỏi trách nhiệm của Bộ trưởng ở đâu trong việc để xảy ra tình trạng trên?
Khi các cơ sở đóng tàu thì do Bộ giới thiệu, sản phẩm đóng tàu ra thì trung tâm đăng kiểm tàu cá.
Trực thuộc Tổng cục Thủy sản kiểm định chất lượng, mà Tổng cục Thủy sản này cũng trực thuộc.
Bộ.
Nông nghiệp phát triển nông thôn.
Thực trạng lâu nay thì nhiều sản phẩm nông nghiệp làm ra nhưng giá bán thì bấp bênh hoặc khó tiêu thụ.
Mà một trong những nguyên nhân chủ yếu là do sản xuất không theo quy hoạch dẫn đến cung vượt cầu.
Mặt khác, liên kết theo chuỗi giá trị từ sản xuất đến chế biến và tiêu thụ thì còn rất ít và yếu.
Nên việc phân phối lợi ích giữa các khâu trong chuỗi còn bất hợp lý mà phần thua thiệt thuộc về người sản xuất.
Đề nghị Bộ trưởng cho biết nguyên nhân, trách nhiệm của Bộ trưởng và giải pháp khắc phục trong thời gian đến.
Tiếp thu ý kiến của chỗ anh Cảnh thì chúng tôi sẽ bên Bộ Công Thương, các cái đơn vị liên quan sẽ bàn thêm cái chỗ này để cái giải pháp cụ thể nó như thế nào cho nó khả thi.
Nhất là khuyến khích các doanh nghiệp.
Người nông dân của Việt Nam rất cần cù, chăm chỉ, chịu thương, chịu khó và thông minh.
Nhưng cuộc sống đa phần rất là bấp bênh, vất vả.
Nhiều tài nguyên, nguồn lực của ngành nông nghiệp còn đang lãng phí.
Tôi xin Bộ trưởng.
Cho biết hai vấn đề.
Một, đồng chí có biết trước tình hình đó, người nông dân đang nghĩ gì về trách nhiệm của đồng chí hay không?
Hai, đồng chí cho biết người nông dân hiện nay đang mong muốn điều gì ở đồng chí?
Đó là những vấn đề gì? Đồng chí sẽ làm gì với những vấn đề mà người nông dân đang quan tâm?
Trước hết phải nói là khẳng định là người nông dân thì người ta rất trông chờ không chỉ bộ trưởng.
Mà cả hệ thống chúng ta phải làm tốt hơn nữa.
Và đây là yêu cầu chính đáng.
Thế do đó là chúng ta ở mỗi cương vị, đặc biệt cương vị phân công anh là trưởng ngành, anh phải cho cái trách nhiệm đầu tiên rồi.
Nhưng một ông trưởng ngành không bao giải quyết hết được việc.
Vừa qua rất là cảm ơn cả hệ thống chính trị, toàn dân vào cuộc cùng bà con nông dân cùng doanh nghiệp.
Chúng ta làm được một số điều, tuy nhiên quá nhiều vấn đề đặt ra.
Thế còn bộ trưởng thì phải hứa là phải quyết tâm cao nhất.
Hôm nay chất vấn Bộ trưởng, tôi muốn hỏi Bộ trưởng.
Cho nên tôi muốn Bộ trưởng.
Trả lời về trách nhiệm của mình chứ không phải nói đến cả hệ thống chính trị ở đây.
Tôi đã nghe một đồng chí thứ trưởng của Bộ Nông nghiệp trả lời trên đài truyền hình rằng.
Cái việc sản xuất mà không tiêu thụ được nó dư thừa là do bà con nông dân chạy theo phong trào thấy cái gì có lợi thì làm.
Tôi nghĩ rằng mình phải thấy đó là một cái điều rất trăn trở và tôn trọng người nông dân.
Trong khi đó mình không làm đầy đủ cái trách nhiệm của mình lại cho rằng cái dư thừa đó là tại người nông dân.
Thấy cái gì có lợi thì làm. Tôi cho rằng cái phát biểu đó là thiếu trách nhiệm.
Phần trả lời chất vấn của Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng đã nhận được sự quan tâm của đông đảo cử tri cả nước.
Dưới góc nhìn của mình, nhiều cử tri cho rằng câu hỏi các đại biểu Quốc hội và phần trả lời của Bộ trưởng Nguyễn Xuân Cường.
Đã đi thẳng vào những vấn đề cử tri quan tâm về ngành nông nghiệp hiện nay.
Tuy nhiên, điều mà cử tri cả nước quan tâm hơn là giải pháp trong thời gian tới.
nông nghiệp nông thôn về thuộc tiền của các nhà pháp quốc gia là quyết phục
nhưng mà vấn đề đặc sản hiện nay theo tôi là xin biến hủy các nhà pháp để khắc phục những sự cố đối với nông nghiệp
Nhất là nhiều thách thức về môi trường, về biến đổi khí hậu, thời tiết.

Các đại biểu phải chia sẻ với lại là Bộ trưởng, hay nói cách khác với ngành nông nghiệp phát triển nông thôn.
Ngược lại, Bộ trưởng ngành Nông nghiệp Phát triển Nông thôn cũng phải khắc phục và khắc phục triệt để, khắc phục càng nhanh càng tốt.
Những vấn đề là yếu kém như quản lý phân bón, như vấn đề là đóng tàu, như vấn đề như vậy là giải ngân cho các dự án công nghệ cao về nông nghiệp.
Thì như vậy là hai cái này nó phải gặp nhau thì mới có kết quả.
Tôi hy vọng là trong thời gian tới sẽ có những cái chuyển biến tích cực hơn và ngành nông nghiệp phát triển nông thôn sẽ có những cái tiến bộ mới.
Có cái giải pháp xử lý những cái nhà đầu tư và làm ra nguyên.
Những cái nguyên liệu mà để cho người dân tiêu dùng đảm bảo chất lượng, cho người dân yên tâm sản xuất.
Chứ còn như bây giờ mà giá cả thì bấp bênh, phân thì phân giả, hàng hàng giả thì không đạt chất lượng để cho người dân tiêu dùng thì rất là người dân rất là không an tâm.
Chuyển sang phần tin quốc tế.
Thưa quý vị và các bạn, cựu lãnh đạo Đảng Bảo thủ William Hague vừa tuyên bố.
Thủ tướng Anh Theresa May cần bắt đầu.
Hợp tác với giới doanh nghiệp và các đảng khác về vấn đề Anh ra khỏi Liên minh châu Âu EU hay còn gọi là Brexit nếu chính phủ của bà muốn tồn tại.
Cựu lãnh đạo đảng bảo thủ William Hague, người từng giữ chức Ngoại trưởng Anh cho biết.
Sự thay đổi đường lối đàm phán với EU của Thủ tướng Anh Theresa May sẽ phải diễn ra trong vài tuần tới trước khi diễn ra các cuộc đàm phán với EU bắt đầu.
Cho dù từng hy vọng sẽ chiến thắng vang dội, nhưng cuối cùng đảng bảo thủ của bà May đã để mất thế đa số quá bán tại Quốc hội.
Trong cuộc bầu cử sớm vừa qua.
Buộc bà phải tiến hành các cuộc đàm phán vội vã về hình thành một liên minh với Đảng Hợp nhất Dân chủ DUP của người Tin lành ở Bắc Ireland.
Các cuộc đàm phán này vẫn chưa kết thúc cho dù thời điểm khởi đầu đàm phán giữa Anh và EU đang đến rất gần ngày dự kiến là ngày 19 tháng 6 tới.
Tuy nhiên, bà May đang chịu áp lực ngày càng gia tăng từ phía các nhà lập pháp trong đảng của bà, yêu cầu bà có lập trường mềm mỏng hơn.
Liên quan đến vụ nổ súng tại ga tàu điện Unterföhring ở Đức, cảnh sát nước này cho biết không có dấu hiệu hay bằng chứng.
Của một hành động khủng bố trong vụ tấn công này.
Một vụ nổ súng đã xảy ra ở ga Unterföhring khiến một nữ cảnh sát bị thương nặng cùng một số người bị thương ở mức độ nhẹ hơn.
Phát ngôn viên cảnh sát Munich cho biết nữ cảnh sát bị bắn vào đầu và bị chấn thương sọ não, hiện đang được cấp cứu tại bệnh viện ở thành phố Munich.
Nghi phạm được cho là đã tấn công, giành giật súng của cảnh sát dẫn đến vụ nổ.
Nghi phạm cũng bị thương nhưng ở mức độ nhẹ hơn do bị những người xung quanh trấn áp.
Cảnh sát Đức đã phong tỏa toàn bộ khu vực xung quanh nhà ga để tiến hành điều tra và tuyến S8 từ trung tâm thành phố đi sân bay.
Cảnh sát cũng cho biết không có dấu hiệu hay bằng chứng của một hành động khủng bố trong vụ tấn công này.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã khép lại bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.